Sau đây là một số tin tức về các vụ tấn công gây nhiều thương vong ở Kenya và Pakistan.
Một vụ tấn công xảy ra tại khách sạn nhỏ gần đồn cảnh sát ở thị trấn Mandera.
Đông Bắc Kenya đã khiến 4 người thiệt mạng và 15 người bị thương, trong đó có 3 cảnh sát.
Cảnh sát cho biết một thiết bị nổ tự chế được gài tại khách sạn và phát nổ khi một đám đông đang ngồi ăn sáng tại đây.
Hai trong số những người bị thương đang trong tình trạng nguy kịch và sẽ được đưa đến thủ đô.
Những người khác được đưa vào bệnh viện ở Mandera.
Một dân thường đã thiệt mạng trên đường được đưa tới bệnh viện.
Hiện chưa có tổ chức hay cá nhân nào đứng ra thừa nhận thực hiện vụ tấn công.
Trong khi đó, một kẻ đánh bom liều chết đã lao xe vào đoàn xe.
Gồm các kỹ sư Trung Quốc đang làm việc trong một dự án xây đập ở Tây Bắc Pakistan hôm 26 tháng 3, khiến 5 người thiệt mạng.
Cảnh sát trưởng khu vực cho biết các kỹ sư đang trên đường từ Islamabad đến lán trại của họ.
Tại công trường xây đập ở Dasu, tỉnh Khyber Pakhtunkhwa.
Những người thiệt mạng là các kỹ sư Trung Quốc đang làm việc tại dự án này.
Đại sứ quán Trung Quốc tại Pakistan đã yêu cầu Islamabad điều tra vụ tấn công và sát hại kỹ sư Trung Quốc.